Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, trong suốt thời gian qua, hai bên đã có nhiều lần phối hợp thực hiện nhiều chương trình.
Sắp tới sẽ có nhiều hoạt động diễn ra để phối hợp làm việc với Trung ương Đoàn Thanh niên để nâng cao chất lượng đoàn viên, củng cố và nâng cao chất lượng hoạt động chi đoàn, phát triển tổ chức đoàn, hội trong các doanh nghiệp ngoài nhà nước.
phát biểu tại buổi làm việc đồng chí nguyễn thiện nhân cho biết trong suốt thời gian qua hai bên đã có nhiều lần phối hợp thực hiện nhiều chương trình